Các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF bán quân sự ở Sudan tuyên bố sẵn sàng ngừng bắn lâu dài với quân đội và nêu tầm nhìn của nhóm về hồi sinh Sudan.
Sáng kiến được cho là có thể khôi phục nỗ lực tổ chức những cuộc đàm phán trực tiếp giữa các bên đối địch tại quốc gia này.
Trong tuyên bố đưa ra vào tối 27 tháng 8 theo giờ địa phương, người đứng đầu RSF, tướng Mohamed Hamdan Dagalo, dường như sẵn sàng đàm phán với quân đội về mô hình của nhà nước Sudan trong tương lai.
Bước đi này vượt ra ngoài vấn đề chuyên môn của thỏa thuận ngừng bắn lâu dài, vốn là vấn đề gây cản trở đối với các nỗ lực trung gian hòa giải do Ả Rập Xê Út và Mỹ bảo trợ.
Tuyên bố có đoạn, những nỗ lực nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng kéo dài phải hướng tới mục tiêu đạt được thỏa thuận ngừng bắn lâu dài cùng với các giải pháp chính trị toàn diện nhằm giải quyết nguyên nhân sâu xa của những cuộc chiến tranh ở Sudan.
Theo kế hoạch hồi sinh Sudan, tướng Dagalo cam kết RSF sẽ tuân thủ các nguyên tắc đã được đưa ra trước đó như chế độ liên bang, đa văn hóa, bầu cử dân chủ và một quân đội duy nhất.
Tuyên bố trên được đưa ra sau khi Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Sudan Abdel Fattah al-Burhan cùng ngày đã tới Port Sudan trong chuyến đi đầu tiên ra ngoài thủ đô Khartoum kể từ khi giao tranh nổ ra hồi giữa tháng 4 năm 2023.
Các nguồn tin chính phủ tiết lộ ông sẽ tới Ả Rập Xê Út và Ai Cập để đàm.